Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai cho biết, các nhà khoa học lâm nghiệp vừa phát hiện quần thể gần 40 cây thanh mai cổ thụ phân bố trên diện tích rừng tự nhiên tại xã Quan Hồ Thần, huyện Simacai.
Trong quá trình nghiên cứu tố thành loài cây bản địa tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai, Trường Đại học Lâm nghiệp và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai đã phát hiện quần thể 40 cây thanh mai phân bổ tự nhiên trên diện tích khoảng 3 hecta.
Đây là cây gỗ nhỏ, quả có vị ngọt, chua, mát đặc trưng. Người dân vùng cao thường thu hái quả thanh mai chế biến thành nước giải khát hoặc ăn tươi.
Việc phát hiện loài cây lâm nghiệp bản địa có khả năng phát triển kinh tế lâm nghiệp gắn với phát triển rừng bền vững ở Lào Cai đã mở ra hướng đi mới, giúp người dân vùng cao xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế bền vững gắn với bảo vệ rừng.
Trước mắt, ngành nông nghiệp tỉnh Lào Cai sẽ đề xuất thực hiện nghiên cứu loài cây bản địa này, xây dựng quy trình kỹ thuật nhân giống, chăm sóc, thu hoạch và chế biến để nhân rộng và phát triển bền vững.